Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa đạt được thỏa thuận với lãnh đạo các nước Italia, Đức, Pháp và Anh.
Về việc các nước này cung cấp gói viện trợ quốc phòng mới cho Kiev.
Theo thông báo ngày 15 tháng 5 trên trang web chính thức của Tổng thống Zelensky.
Nhà lãnh đạo Ukraine đã đến thăm Italia, Đức, Pháp và Anh từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5.
Trong khuôn khổ các chuyến thăm, Tổng thống Zelensky đã gặp Thủ tướng Italia Giorgia Meloni.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz, người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Anh Rishi Sunak.
Ông nhấn mạnh tầm quan trọng của việc Kiev và các nước này đạt được thỏa thuận hỗ trợ quốc phòng quan trọng.
Các cuộc hội đàm cũng tập trung vào công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ở Vilnius, Litva vào tháng 7 tới, cũng như hội nghị thượng đỉnh G7 sẽ được tổ chức vào tuần này tại Hiroshima, Nhật Bản.
Ngoài ra, các cuộc hội đàm cũng liên quan đến việc thành lập một liên minh máy bay chiến đấu.
Để đào tạo phi công Ukraine.
Điều khiển các máy bay hiện đại.